Bắt quả tang một vụ mua bán vàng nhập lậu từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thu giữ tại chỗ số lượng lớn vàng lậu và ngoại tệ.
Hai đối tượng Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Trang Kiến Cường, chú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán vàng nhập lậu.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 thỏi kim loại màu vàng trọng lượng 3 kg.
Nghi là vàng 4 số 9 nhập lậu từ Campuchia, gần 170.000 đô la Mỹ và 700 triệu đồng.
Khám xét tiệm vàng Phước Quang tại số 77 đường Nguyễn Trãi, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng hai địa điểm khác có liên quan, lực lượng công an tiếp tục thu giữ khoảng 15 kg vàng nữ trang.
Hơn 2,1 triệu đô la Mỹ, một số ngoại tệ khác, 25 tỷ đồng và một số giấy tờ, điện thoại di động liên quan.
Công an tỉnh An Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Tại số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Điện thoại 02963 844 789 đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.